Quang để xử lý và tiêu hủy theo quy định. Vận chuyển pháo nổ trái phép, hai đối tượng Nguyễn Văn Lành trú tại thôn Đồng La, xã Yên Bình, huyện Hữu Lũng và Triệu Thị Hiền trú tại thôn Văn Mịch, xã Hồng Phong, huyện Bình Gia đã bị công an huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn ra quyết định khởi tố. Ngày 25 tháng 5, Công an huyện Cao Lộc phối hợp với đồn biên phòng Ba Sơn.
Làm nhiệm vụ tại khu vực đường mòn biên giới thuộc địa phận thôn Pò Nhung, xã Cao Lâu, huyện Cao Lộc.
Phát hiện bắt quả tang hai đối tượng đang vận chuyển hàng cấm.
Tăng vật thu giữ gồm 12 giàn pháo loại 36 quả một giàn, tổng trọng lượng 16 kg.
Qua đấu tranh ban đầu xác định được Nguyễn Văn Lành và Triệu Thị Hiền sinh sống với nhau như vợ chồng.
Sau đó cả hai sang Trung Quốc làm thuê.
Ngày 23 tháng 5, con trai riêng của Lành gọi điện thông báo về việc cưới xin.
Lành đã bàn bạc với Hiền mua pháo từ Trung Quốc về để đốt trong ngày cưới của con trai.
Đến ngày 25 tháng 5, hai đối tượng về quê mang theo số pháo nói trên.
Thì bị lực lượng công an phát hiện bắt quả tang.
Thưa quý vị, tại buổi họp báo Chính phủ thường kỳ tháng 5 năm 2019 diễn ra vào chiều ngày hôm qua.
Tại thủ đô Hà Nội. Một lần nữa, vấn đề chống hàng giả, hàng nhái, bảo vệ quyền lợi của người tiêu dùng.
Lại được đưa ra mổ xẻ.
Trả lời trước báo giới, Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ.
Người phát ngôn của chính phủ Mai Tiến Dũng khẳng định.
Liên quan đến vấn đề hàng giả, hàng nhái, chính phủ luôn đưa ra nhiều giải pháp quyết liệt.
Đây là nhiệm vụ thường xuyên và trọng tâm.
Tại buổi họp báo, vấn đề hàng giả, hàng nhái đã được phóng viên đề cập.
Thông qua câu hỏi liên quan đến kết luận xử lý sai phạm của công ty trách nhiệm hữu hạn Khải Đức.
Đơn vị sở hữu thương hiệu Khải Siu.
Trả lời câu hỏi của báo chí, Thứ trưởng Bộ Công Thương Đỗ Thắng Hải cho biết.
Vào cuối năm 2017, sau khi phát hiện hệ thống cửa hàng Khải Siu.
Có việc giả mạo xuất xứ khăn lụa Trung Quốc thay thành mác Khải Siu.
Tức là Made in Vietnam.
Sau đó, lực lượng chức năng đã lập biên bản, tiếp tục mở rộng việc kiểm tra.
Thành lập một tổ kiểm soát kiểm tra liên ngành gồm nhiều bộ ngành cơ quan.
Mở rộng ra trên phạm vi toàn quốc, kiểm tra trên toàn bộ hệ thống của Khải Siu.
Chúng tôi đã hoàn thành các cái.
Hồ sơ liên quan đến các cái hành vi vi phạm của Khải Siu.
Và ngày 30 tháng 10 năm 2017 thì Cục Quản lý Thị trường, Bộ Công Thương.
Cũng đã chuyển cái hồ sơ này sang Công an thành phố Hà Nội.
Và theo chúng tôi biết thì Công an thành phố Hà Nội thì cũng đã khởi tố vụ án.
Và hiện nay thì đang thực hiện các cái bước điều tra đúng theo quy định của pháp luật hiện hành.
Liên quan đến vấn đề trên, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ.
Người phát ngôn của Chính phủ Mai Tiến Dũng nhấn mạnh.
Tình trạng hàng giả, hàng nhái đã tạo ra những thị trường không tốt.
Ảnh hưởng xấu đến lợi ích của người tiêu dùng và các doanh nghiệp làm ăn chân chính.
Do vậy, Chính phủ đã xác định việc lành mạnh hóa thị trường là vấn đề quan trọng.
Ngay khi vấn đề xây dựng thể chế là Thủ tướng cũng chỉ đạo các cơ quan chức năng.
Phải rà soát lại xem tất cả vấn đề liên quan đến kẽ hở trong vấn đề về thể chế.
Rồi ngay cả vấn đề các biện pháp về xử lý.
Xử lý vi phạm, thế rồi các lực lượng tham gia, phối hợp các lực lượng tham gia, đúng không ạ? Các lực lượng tham gia.
Đều có những cái gì quan tâm vấn đề bổ sung lực lượng, vấn đề xem xét vấn đề các thiết bị trang bị.
Rồi tạo ra những cơ chế phối hợp các địa phương với các lực lượng chuyên ngành đều được quan tâm.
Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng cũng khuyến cáo các doanh nghiệp.
Phải nâng cao ý thức trách nhiệm bằng cách đăng ký bản quyền sở hữu trí tuệ.
Giúp cơ quan chức năng phát hiện những vụ việc vi phạm.
Nếu làm tốt công tác này sẽ tạo ra môi trường lành mạnh cho các doanh nghiệp cạnh tranh.
Bảo vệ được người tiêu dùng.
Đây cũng chính là chỉ đạo thường xuyên liên tục của Chính phủ và của Thủ tướng Chính phủ.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên dầu khí Thành phố Hồ Chí Minh Sài Gòn Petro cho biết.
Bắt đầu từ ngày hôm nay, giá bán ga Sài Gòn Petro giảm 33.000 đồng một bình 12 kg.
Giá bán lẻ tối đa đến tay người tiêu dùng là 325.000 đồng một bình 12 kg.
Tương tự công ty ga Pacific Petro.
Citygas, EFF Gas cũng giảm 33.000 đồng một bình 12 kg.
Giá bán lẻ đến người tiêu dùng không vượt quá 322.000 đồng một bình.
Trong khi đó, Petrolimex ga Sài Gòn cũng giảm 33.000 đồng một bình 12 kg.
Giá bán lẻ đến tay người tiêu dùng tại thành phố Hồ Chí Minh là 325.500 đồng một bình.
Đây là tháng đầu tiên giá ga điều chỉnh giảm mạnh tại các điểm bán lẻ.
Sau 5 tháng liên tiếp leo thang trong năm 2019 với tổng mức tăng là 42.000 đồng một bình 12 kg.
Nguyên nhân giá ga trong tháng 6 giảm mạnh được cho là.
Bởi nhà cung cấp thế giới công bố giá nhiên liệu 422,5 đô la Mỹ một tấn.
Giảm 105 đô la Mỹ mỗi tấn so với tháng trước.
Trong khi đó, giá xăng đang tiếp tục đi xuống.
Thông tin được Liên Bộ Công Thương Tài chính vừa phát đi kể từ 15 giờ ngày hôm nay.
Sẽ đồng loạt giảm giá tất cả các mặt hàng xăng dầu.
Cụ thể, mức điều chỉnh của xăng E5 RON 92 là 269 đồng một lít.
Giá sau giảm không cao hơn 20.219 đồng một lít.
Xăng RON 95 giảm 380 đồng một lít, giá bán ra không cao hơn 21.219 đồng một lít.
Ngoài ra, dầu diesel giảm 220 đồng một lít.
Giá bán ra không cao hơn 17.394 đồng một lít.
Dầu hỏa giảm 197 đồng một lít.
Giá bán ra không cao hơn 16.225 đồng một lít.
Và dầu ma rút giảm 182 đồng một kg.
Giá bán ra không cao hơn 15.354 đồng một kg.
Về quỹ bình ổn, mức chi sử dụng với xăng E5 RON 92 là 398 đồng một lít.
Nhưng sẽ dừng chi đối với xăng RON.
95 và các loại dầu.
Sản phẩm xoài Sơn La lần đầu tiên được xuất khẩu đi Anh và Mỹ.
Và sáng ngày hôm nay tại huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La đã tổ chức lễ công bố.
Xoài Sơn La xuất khẩu sang thị trường Mỹ, Anh, Australia và Trung Quốc.
Lễ công bố nhằm quảng bá sản phẩm xoài của tỉnh Sơn La nói chung.
Của huyện Yên Châu nói riêng, từ đó đưa sản phẩm xoài ra thị trường trong nước và quốc tế.
Đây là lần đầu tiên sản phẩm xoài Sơn La được xuất khẩu chính ngạch.
Sang thị trường Hoa Kỳ và Vương quốc Anh trong năm 2000.
Sẽ có 3 tấn xoài đi Mỹ, 3 tấn đi Australia và 7 tấn xuất đi Anh.
Trước đó, xoài Sơn La đã được xuất khẩu chính ngạch đi Australia.
Và gần đây, 1.000 tấn xoài được xuất sang Trung Quốc.
Hiện huyện miền núi Yên Châu, tỉnh Sơn La đã xây dựng được vùng xoài VietGAP.
Rộng tới 130 ha, trong đó có 23 ha xoài đã được cấp mã số vùng trồng.
Đủ điều kiện vào thị trường Mỹ và Australia.
Thưa quý vị, hình thức tiền điện tử trên thuê bao di động Mobile Money.
Được nhận định là sẽ tác động mạnh mẽ đến thanh toán điện tử tại Việt Nam trong thời gian ngắn.
Khác với thẻ hay ví điện tử, dịch vụ tiền điện tử trên thuê bao di động Mobile Money.
Cho phép người dùng có thể sử dụng tài khoản trên điện thoại di động.
Để thanh toán các hàng hóa dịch vụ nhỏ lẻ hay chuyển tiền cho nhau.
Ở Việt Nam chưa có đơn vị nào được cấp phép.
Nhưng cả ba nhà mạng lớn đều ngỏ ý muốn tham gia vào thị trường này.
Với 126 triệu thuê bao di động, sự tham gia của các nhà mạng.
Sẽ thúc đẩy hoạt động thanh toán không dùng tiền mặt ở nông thôn.
Nhiều ngân hàng cho rằng Mobile Money sẽ là đối tác mới chứ không phải là đối thủ.
Tuy nhiên, có thể nói hình thức tiền di động Mobile Money.
Sẽ gây sức ép cạnh tranh đáng kể lên các doanh nghiệp ví điện tử.
Chỉ cách trung tâm thành phố Hòa Bình 30 phút đi xe.
Khu du lịch Thung Nai luôn là điểm đến được nhiều du khách lựa chọn.
Bên cạnh những phương tiện vận chuyển được cấp phép.
Và có đủ tiêu chuẩn của các doanh nghiệp.
Thì vẫn còn tồn tại nhiều phương tiện chưa được cấp phép.
Không đủ điều kiện, song vẫn chở khách.
Vì sao lại xảy ra tình trạng này?
Hãy cùng tìm hiểu với nhóm phóng viên thời sự.
Hiện tại, trên mặt hồ Hòa Bình có rất nhiều doanh nghiệp.
Đang khai thác vận chuyển khách du lịch đến các địa điểm tham quan.
Qua kiểm tra, đa phần các chủ phương tiện đều xuất trình đầy đủ giấy tờ.
Tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, phát hiện và xử lý các vi phạm.
Như là phương tiện không đầy đủ các trang thiết bị an toàn.
Phương tiện không có đăng ký đăng kiểm.
Và phương tiện đầy đủ các trang bị an toàn.
Mà chở quá số người quy định.
Qua công tác tuần tra kiểm soát đã phát hiện 21 trường hợp.
Là chủ phương tiện đưa phương tiện vào hoạt động.
Là sử dụng cái giấy an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường của phương tiện hết hạn.
Đã đình chỉ hoạt động và đề nghị chủ phương tiện.
Là không đưa phương tiện không đủ điều kiện vào hoạt động theo quy định của pháp luật.

Tất cả những phương tiện không đủ điều kiện.
Đã niêm yết danh sách tại cảng bến.
Để thông báo cho du khách đến đã nhìn thấy trước cổng vào.
Thứ nhất là chúng tôi sẽ không cương quyết không cho các phương tiện đấy đón khách và trả khách.
Và chỉ cho những các phương tiện là có đầy đủ điều kiện đón trả khách thôi ạ.
Còn cái công tác phục vụ trước, trong và sau mùa lễ hội.
Chúng tôi cũng phối hợp đầy đủ theo quy định hướng dẫn của Ban An toàn giao thông tỉnh.
Và cũng như là huyện Cao Phong.
Tìm hiểu sâu hơn vấn đề này.
Những phương tiện không phép hay chưa đủ điều kiện vận chuyển khách trên tuyến lòng hồ.
Chủ yếu là do người dân tự ý hoán cải từ phương tiện chở hàng.
Với một số phương tiện đóng mới.
Mặc dù có chủ tàu đã ý thức bỏ tiền ra thuê đơn vị tư vấn thiết kế, lập hồ sơ.
Song nhiều đơn vị vẫn chưa thực hiện được.
Số còn lại thì hồ sơ thiết kế đã được duyệt nhưng chưa được cấp giấy chứng nhận.
Theo thói quen tập tục của người dân ở đây.
Thì một số phương tiện của họ khi mà tham gia đóng tàu thuyền.
Thì không có bản thiết kế chuẩn theo tiêu chuẩn.
Cho nên một số tàu thuyền hiện nay cũng chưa được đăng kiểm, đăng ký.
Thì đấy cũng là một cái mà tôi nghĩ rằng trong số những người dân đó.
Nếu tàu thuyền nào đã đăng ký rồi thì đã đạt tiêu chuẩn rồi thì không nói.
Nhưng nếu tàu thuyền nào mà chưa đạt tiêu chuẩn.
Nhưng mà có thể chúng ta vận dụng giúp đỡ cho người dân.
Là vì hiện nay người dân lòng hồ Hòa Bình.
Cũng đang gặp nhiều khó khăn trong kinh tế.
Thì vậy chúng ta thì phải tạo điều kiện thuận lợi.
Trong cái hình thức đăng ký đăng kiểm.
Để cho người dân được kinh doanh.
Ổn định để đảm bảo phục vụ an toàn cho khách.
Thế còn những tàu thuyền nào mà không đạt yêu cầu, không đạt tiêu chuẩn kỹ thuật.
Mà không thể vận dụng được.
Thì tôi cũng đề nghị là trong thời gian tới.
Dần dần từng bước để giảm bớt những cái tàu thuyền này đi.
Để phục vụ khách du lịch trên lòng hồ sông Đà được an toàn, thuận lợi.
Cục Đăng kiểm sẽ hướng dẫn cho là chủ doanh nghiệp.
Người là chủ tàu thuyền.
Làm các thủ tục đăng ký đăng kiểm với cơ quan đăng kiểm.
Còn những phương tiện nào chưa có chủng loại.
Thì phải có thiết kế định hình.
Và cơ quan đăng kiểm sẽ tạo mọi điều kiện thuận lợi.
Hỗ trợ 100% để các phê duyệt các cái thiết kế.
Và đưa các cái loại hình này đi vào đăng ký đăng kiểm để hoạt động.
Trước những vướng mắc còn tồn tại.
Người dân tại khu vực.
Lòng hồ Hòa Bình đang khẩn thiết.
Mong mỏi sự vào cuộc quyết liệt hơn từ các cơ quan chức năng.
Bởi chiếc thuyền chính là kế sinh nhai của họ.
Cũng để an toàn hơn cho khách du lịch. Bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay đến đây là hết.